Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn các giải pháp cấp bách nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra, bảo đảm an toàn tài sản, sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương cụ thể hóa bằng nhiều biện pháp, xây dựng mới các mô hình điểm, phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ để chữa cháy hiệu quả trong thời điểm vàng 5 phút kể từ khi có cháy nổ xảy ra, không để cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn thôn Đồng, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội, làm 3 người tử vong.
Ngọn lửa bùng lên trong ngôi nhà dùng để tập kết phế liệu sắt vụn.
Ngay sau đó lửa lan rộng kèm theo một tiếng nổ lớn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt ngăn cháy lan rộng sang khu dân cư.
Tại tỉnh Bắc Giang, cháy cũng đã xảy ra tại nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn Yeong Heon Việt Nam.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã thiêu rụi một nhà xưởng cùng nhiều thiết bị điện tử, ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày 1 tháng 11, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Một chiếc xe ô tô Mercedes sau khi đâm vào bùng binh đã lật nhiều vòng rồi bốc cháy dữ dội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường chữa cháy.
Rất may 6 người trên xe đã được cứu ra ngoài kịp thời. Thưa quý vị và các bạn, bốn tại chỗ là một trong những phương châm quan trọng nhất trong công tác phòng cháy chữa cháy. Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại.
Chỗ và hậu cần tại chỗ. Trên cơ sở đó, Công an tỉnh Bắc Ninh xây dựng mô hình điểm người chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giỏi tại các cơ sở trong khu cụm công nghiệp trọng điểm.
Nhằm phát huy vai trò của lực lượng cơ sở và người chỉ huy chữa cháy để chữa cháy hiệu quả.
Trong thời điểm vàng 5 phút kể từ khi có cháy nổ xảy ra, không để cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Việc xây dựng các mô hình mới trong công tác phòng cháy chữa cháy là cách làm thiết thực.
Cụ thể hóa quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Lấy người dân là trung tâm, là chủ thể, bảo đảm an toàn tính mạng của người dân là trên hết, trước hết. Sử dụng bình cứu hỏa phun dập tắt đám cháy. Cứu người bị nạn trong môi trường khói khí độc và nhanh chóng di chuyển tài sản ra khu vực an toàn. Triển khai lăng vòi họng nước chữa cháy vách tường để kịp thời xử lý đám cháy ngay từ khi mới phát sinh. Đây là những tình huống, nhiệm vụ thường xuyên của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở khi cháy nổ xảy ra.
Và để nâng cao kỹ năng, năng lực ứng phó cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Những tình huống như thế này đã được đặt ra với yêu cầu phải tận dụng triệt để thời điểm vàng 5 phút. Với 1 phút 50 giây chúng tôi.
Đã hoàn thành được tất cả các cái hạng mục thi do ban giám khảo đề ra, bao gồm là cứu chữa người bị nạn, cứu chữa người từ trong thùng khói, di chuyển người bị nạn, chữa cháy đám cháy xăng dầu và giải lăng vòi và cứu chữa tài sản. Qua cái chương trình, chúng tôi rèn luyện được cái kỹ năng để chỉ huy phòng cháy chữa cháy, để đảm bảo làm sao mà chúng tôi có thể thực hiện tốt trong 5 phút vàng trong nguyên tắc phòng cháy chữa cháy. Chúng tôi tự tin là lúc có đám cháy xảy ra ở trong công ty, chúng tôi có thể xử lý nhanh gọn và trong vòng 5 phút. Địa bàn tỉnh Bắc Ninh hiện có 16 khu công nghiệp.
Tập trung, trong đó có 13 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với khoảng 1.400 doanh nghiệp.
Mô hình người chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giỏi được xây dựng đầu tiên.
Tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, cơ sở trọng điểm về phòng cháy chữa cháy.
Tiến tới nhân rộng thành lập tại 100% các cơ sở trong các khu công nghiệp, các cơ sở thuộc diện quản lý.
Không chỉ là nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng đầu.
Mà kỹ năng, năng lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở cũng được phát huy.
Mục tiêu tất cả các vụ cháy nổ sự cố được xử lý kịp thời, hiệu quả ngay từ ban đầu.
Chúng tôi thấy mô hình này rất thiết thực.
Bởi xây dựng và lấy các cơ sở doanh nghiệp là chủ thể.
Chúng tôi thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc bảo đảm an toàn cháy nổ, phải an toàn là để sản xuất.
Vì sự an toàn của các doanh nghiệp khi đầu tư vào Việt Nam.
Với phương châm là 4 tại chỗ thì chúng tôi xác định là người chỉ huy chữa cháy.
Cũng là một cái vai trò rất quan trọng, quyết định.
Ảnh hưởng đến vấn đề chữa cháy ngay từ ban đầu tại cơ sở.
Với phương châm chữa cháy hiệu quả từ khi đám cháy mới phát sinh, phát triển để làm hạn chế.
Đám cháy có thể lan rộng và gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Bắc Ninh cũng là địa phương đầu tiên xây dựng thành công mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và hiện mô hình này đã được lan tỏa, phát triển rộng khắp trên toàn quốc.
Việc tiếp tục xây dựng các mô hình mới trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu cụm công nghiệp trọng điểm cho thấy nỗ lực của lực lượng công an.
Đưa công tác phòng cháy chữa cháy đi vào thực chất, đặt an toàn tính mạng của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Xác định cái vai trò của người chỉ huy chữa cháy thì chúng tôi đặt lên cái vai trò trách nhiệm.
Và vai trò tính mạng của con người là trên hết, là trước hết.
Đặc biệt là cái vai trò của người chỉ huy chữa cháy ban đầu từ cơ sở.
Để làm tốt cái thực hiện hiệu quả cái phương châm 4 tại chỗ.
Đến nay, toàn quốc đã xây dựng được gần 40.600.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và gần 50 điểm chữa cháy công cộng.
Tạo nên một mạng lưới chữa cháy tại cơ sở rộng khắp theo phương châm bốn tại chỗ.
Đây là cái cuốn cẩm nang của công an huyện biên soạn.
Trong đó là đề nghị chị và người thân trong gia đình thực hiện.
Ba cần, bốn phải và năm biết trong phòng cháy chữa cháy trong gia đình.
Biết là trấn tĩnh cái tâm lý khi mà đám cháy xảy ra là rất quan trọng.
Và tìm cách suy xét cứu hộ, cứu nạn và chữa cháy.
Biết sử dụng cái trang thiết bị chữa cháy đã được trang bị.
Và nhất là sử dụng cái bình chữa cháy xách tay.
Chúng ta biết sơ cấp cứu những người bị tai nạn do cháy nổ.
Tôi cũng được bên phòng cháy chữa cháy cũng tập huấn và tập luyện.
Để cho tổ liên gia của tôi để những phương án phòng cháy chữa cháy khi xảy ra.
Thì tôi cũng thấy rất là yên tâm hơn nếu như mà trường hợp không may xảy ra.
Tôi cũng sẽ bình tĩnh và để giải quyết.
Tháng đầu năm 2023 so với cùng kỳ năm 2022.
Số vụ cháy và thiệt hại về người đều tăng.
Cho thấy diễn biến phức tạp của tình hình cháy nổ hiện nay.
Đặc biệt, nhiều vụ cháy gây chết nhiều người trong cùng một gia đình.
Bài học đắt giá đối với người dân để chủ động các biện pháp phòng ngừa cháy nổ.
Và nâng cao kỹ năng thoát nạn khi cháy nổ xảy ra.
Để các vụ cháy nhỏ trong khu dân cư có thể được xử lý hiệu quả ngay từ lúc mới phát sinh.
Khi được lắp đặt những điểm phòng cháy chữa cháy công cộng.
Ở các địa bàn, nhất là khu dân cư.
Có các tuyến đường chật hẹp, xe cứu hỏa không kịp thời đến được.
Thì đối với người dân khi có những cái điểm phòng cháy chữa cháy này.
Thì họ sẽ là cập nhật thứ nhất là kịp thời, dễ lấy.
Và cái hai nữa là dễ nhìn, dễ thấy.
Vấn đề này là cũng là người dân cảm thấy rất là yên tâm.
Và với địa bàn tổ dân phố chúng tôi cũng đang tuyên truyền.
Để nhân rộng lắp đặt các điểm phòng cháy chữa cháy đến các tổ liên gia.
Những cái khu vực công cộng.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn hộ là kỹ năng sống.
Vậy thì chúng ta muốn không bị nạn trong đám cháy.
Thì chúng ta hãy học tập, bồi dưỡng, trải nghiệm những kỹ năng này.
Để chúng ta có thể chủ động xử lý tình huống khi có phát sinh xảy ra.
Để chúng ta thoát nạn an toàn, chúng ta chữa cháy, dập cháy.
Và chúng ta có thể là giảm thiểu cái nguy cơ về xuất hiện cháy.
Cũng như là cái nguy cơ thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Trong tháng 10, lực lượng công an tổ chức hơn 220 điểm trải nghiệm thực tế tại các địa phương.
Hơn 300.000 người dân đã được thực hành các kỹ năng cần thiết để chữa cháy và thoát nạn như thế này.
Với mong muốn những thương vong về người trong các đám cháy sẽ không còn xảy ra.
Không chỉ đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, trước diễn biến tình hình cháy nổ phức tạp.
Việc nâng cao năng lực, khả năng ứng phó của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Cũng đang được tập trung triển khai.
Trong đó có việc thường xuyên thực tập các phương án chữa cháy quy mô lớn.
Phối hợp với nhiều lực lượng, nhiều địa phương tham gia.
Đây là phương án thực binh ứng phó thảm họa cháy lớn ở khu công nghiệp tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Phương án lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh với sự tham gia của hơn 1.000 người.
Huy động sức mạnh tổng hợp của các đơn vị trên địa bàn và bốn tỉnh thành lân cận.
thành phố Hà Nội, Phú Thọ, Tuyên Quang, Thái Nguyên chi viện.
Cùng hơn 200 xe chữa cháy, xe chuyên dụng hiện đại.
Sau một thời gian ngắn triển khai lực lượng phương tiện, áp dụng các chiến thuật, kỹ thuật chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khoa học, chính xác, linh hoạt và đồng loạt phối hợp tác chiến.
Đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, bảo đảm an toàn về người.
Và giảm thiểu tối đa thiệt hại về tài sản.
Chúng tôi xác định công tác phòng ngừa là chính.
Qua cái buổi diễn tập thì tại các đơn vị mà chúng tôi tổ chức diễn tập.
Thì chúng tôi vẫn khuyến cáo là việc diễn tập là cần thiết.
Nhưng mà nếu không đảm bảo công tác phòng cháy thì vẫn có thể xảy ra chữa cháy.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các cấp, các ngành thường xuyên chú trọng công tác phòng cháy.
Chỉ đạo tất cả các lực lượng đảm bảo yêu cầu khi có cháy nổ xảy ra.
Thì phải xử lý ngay tại chỗ, thực hiện theo đúng phương châm 4 tại chỗ.
Lực lượng ở trong dân, hậu cần ở trong dân, chỉ huy ở trong dân và phương tiện ở trong dân.
Thông qua diễn tập phương án, các lực lượng tham gia.
Chủ lực là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục hoàn thiện cơ chế thông tin chỉ huy.
Điều hành công tác phối hợp giữa các cơ quan đơn vị trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong việc tham gia giải quyết sự cố cháy nổ lớn ở các cơ sở trọng điểm nói chung.
và trong khu công nghiệp nói riêng.
Đây là tiền đề quan trọng để lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Nâng cao khả năng ứng phó, kỹ chiến thuật, bảo đảm trong mọi tình huống xảy ra.
Đều xử lý kịp thời, chủ động, chính xác và hiệu quả.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Cũng tiếp tục thể hiện vai trò là cánh tay nối dài tham gia xử lý tình huống.
Ngay từ lúc mới phát sinh.
Vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy luôn là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi trong sản xuất.
Nhờ vào sự chủ động của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an.
Mà chúng tôi đã có được một môi trường an ninh an toàn để đầu tư sản xuất.
Việc thực tập các phương án như thế này là cơ hội rất tốt để công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở tiếp tục được nâng lên và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn, trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ý thức của mỗi người dân vô cùng quan trọng.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình những kỹ năng thoát nạn.
Và xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
Từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Sau đây sẽ là hướng dẫn của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Với những cư dân ở đô thị, nhất thiết phải biết cách thoát nạn khi có cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Khi cháy xảy ra, phải tìm ra lối thoát nạn theo đèn hoặc thông báo chỉ dẫn.
Nếu phải băng qua lửa hoặc khói, dùng mặt nạ phòng độc hoặc chăn, áo, khăn nhúng ướt rồi trùm lên đầu và mặt.
Khi di chuyển, cần cúi khom và men theo tường.
Khi mở cửa, cần kiểm tra nhiệt độ cánh cửa, tránh để lửa tạt vào người.
Nếu nhiệt độ quá cao, phải tìm lối thoát khác.
Nếu không có lối thoát, hãy ra ban công, cửa sổ, ra hiệu.
Hoặc gọi điện cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 115.
Có thể dùng đồ vải nối lại hoặc thang dây để leo xuống đất.
Nhưng không được nhảy từ tầng quá cao xuống đất nếu không có hướng dẫn của lực lượng cứu hộ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Alo 114 tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.